Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, chiều tối qua theo giờ địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng Sergei Mironov.
Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng vui mừng chào đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Liên bang Nga.
Nhắc lại những ấn tượng sâu sắc trong chuyến thăm Việt Nam tháng 4 vừa qua.
Với việc ký kết biên bản hợp tác giữa hai đảng, trong đó có nội dung trao đổi, tư vấn, hỗ trợ lẫn nhau.
Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng đề xuất các trung tâm tư vấn, trợ giúp pháp lý trên các địa bàn của Liên bang Nga.
Sẽ tiến hành trợ giúp pháp lý miễn phí cho công dân Việt Nam khi có yêu cầu.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại những người bạn Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao tôn chỉ, mục đích của Đảng nước Nga công bằng.
Phấn đấu vì một xã hội công bằng, tự do, bình đẳng, nhân dân hạnh phúc.
chủ tịch đảng nước nga công bằng đề xuất các trung tâm tư vấn trợ giúp pháp lý trên các địa bàn của liên bang nga
sẽ tiến hành trợ giúp pháp lý cho công dân việt nam khi có yêu cầu